Tỉnh Phú Yên vừa quyết định hỗ trợ hộ kinh doanh có doanh thu khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm.
Người bán vé số lưu động không có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm.
Người lao động không có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm, gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Từ tháng 4 năm 2020 tại các huyện Tuy An, Phú Hòa và thị xã Sông Cầu.
Hộ kinh doanh có doanh thu khai thuế dưới 100 triệu đồng một năm.
Tại huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu được hỗ trợ 120 triệu đồng.
Chín người bán lẻ vé số lưu động không có giao kết hợp đồng lao động, bị mất việc làm.
Tại huyện Tuy An và Phú Hòa được hỗ trợ 79 triệu đồng.
Hơn 1.000 người lao động không có giao kết hợp đồng lao động bị mất việc làm.
Tại huyện Phú Hòa và Tuy An, mỗi người được hỗ trợ 1 triệu đồng.
Qua giả soát, tỉnh Phú Yên có hơn 93.500 người có công với cách mạng, người nghèo, cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội và các nhóm đối tượng khác bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Đã được hỗ trợ theo nghị quyết 42 của Thủ tướng Chính phủ.
Với tổng kinh phí khoảng 300 tỷ đồng.